Với mục tiêu chung sức cùng hệ thống chính trị trong việc kiểm soát tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Đoàn Thanh niên thành phố Hà Nội đã phát động chiến dịch Tuổi trẻ thủ đô 7 ngày cao điểm cùng thành phố hỗ trợ tiêm chủng truy vết F0.
Tham gia vào chiến dịch này có gần 1.000 sinh viên các trường đại học cao đẳng y dược trên địa bàn thành phố.
Thực hiện công tác tổ chức hỗ trợ các điểm xét nghiệm và tiêm vaccine cho người dân.
Là sinh viên trường Đại học Y Hà Nội, sau khi nhận được thông báo Hà Nội mở rộng xét nghiệm và tiêm chủng cho người dân thành phố.
Chị Nguyễn Thị Hoài Linh đã đăng ký tham gia vào đội hình tình nguyện của đoàn viên thủ đô.
Ngay từ sáng sớm, chị Linh đã có mặt tại điểm xét nghiệm khách sạn Fraser Suites, quận Tây Hồ.
Đã có kinh nghiệm trong những lần chống dịch tại Bắc Giang, Bắc Ninh, cho nên lần này chị Linh thực hiện việc xét nghiệm rất nhanh nhẹn.
Khi mà đã được tập huấn trên lý thuyết thì chúng tôi đã được thực hành đi lấy xét nghiệm ở các khu vực như là Bắc Ninh, Bắc Giang.
Với trách nhiệm là một sinh viên y thì chúng tôi luôn góp sức nhỏ bé của mình cho công việc chiến thắng đại dịch của Việt Nam.
Người dân và người nước ngoài đang sinh sống và làm việc tại khu vực này sẽ lần lượt được lấy mẫu xét nghiệm PCR.
Tất cả đều có ý thức giữ gìn khoảng cách. Sau 24 giờ, kết quả sẽ được trả về cho người dân.
Hiện có khoảng 5 điểm xét nghiệm lưu động như thế này trên địa bàn phường Quảng An. Việc xét nghiệm tại khu vực này khá nhanh và chuyên nghiệp, tôi cảm thấy rất là yên tâm. Bản thân tôi hôm nay là ngày nghỉ.
việc xét nghiệm tại khu vực này khá nhanh và chuyên nghiệp tôi cảm thấy rất yên tâm
Rất chuyên nghiệp, chuẩn bị dụng cụ rất là đầy đủ, chi tiết và triển khai rất chuyên nghiệp, cho nên tôi hoàn toàn yên tâm.
Trong những ngày tiếp theo, đến hết ngày 16 tháng 9, Thành đoàn Hà Nội sẽ tiếp tục xuất quân 600 sinh viên tình nguyện chuyên ngành y dược.
Tham gia hỗ trợ các quận trong công tác lấy mẫu xét nghiệm và tiêm vaccine.
Cùng với đó, 2.500 tình nguyện viên tham gia hỗ trợ nhập liệu máy tính theo sự điều phối của Thành đoàn Hà Nội.
Để thực hiện điểm test này thì đầu tiên là các bạn sẽ được tập huấn test.
Trang bị đầy đủ các kiến thức với tinh thần xung kích của tuổi trẻ, không ngại khó, không ngại khổ.
Các bạn đoàn viên thanh niên đã đăng ký tham gia cái việc test cho toàn dân này.
Tại vì các bạn cảm thấy là cũng muốn đóng góp một phần công sức của nhỏ bé của mình để vào trong công cuộc phòng chống dịch Covid-19.
Trong khoảng thời gian này, Hà Nội đang tiến hành xét nghiệm toàn bộ 100% người dân trên toàn địa bàn thành phố.
Đó là một khối lượng công việc khổng lồ và những sinh viên này vẫn đang tranh thủ từng giờ từng phút.
Tận dụng tối đa thời gian giãn cách xã hội, sớm phát hiện các F0 tại cộng đồng để thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh.